Lực lượng cảnh sát giao thông tại đường tránh Nam Hải Vân, đoạn qua xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã cho dừng hai xe chở hàng để kiểm tra và phát hiện ra hàng chục kiện hàng không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hai chiếc xe vận chuyển hàng hóa từ Bắc vào các tỉnh phía Nam do Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1974, trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội và Đào Văn Tiềm, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Thái Bình, điều khiển.
Do không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ nên cảnh sát giao thông đã bàn giao phương tiện và tăng vật cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hòa Vang thụ lý.
Qua kiểm tra, ngoài những kiện hàng có đủ cơ sở pháp lý, có hàng chục kiện hàng trên hai xe gồm các loại hàng điện tử, mỹ phẩm, máy bơm, giày da, không có hóa đơn, chứng từ, không gắn nhãn phụ. Hiện lực lượng công an đang xử lý theo quy định của pháp luật.